Dịch COVID-19 vẫn xấu đi nhanh chóng ở châu Âu sau khi Italia ghi nhận số ca tử vong trong ngày cao kỷ lục 349 ca tử vong trong 24 giờ.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở lục địa già lên tới 52.000 trường hợp, trong đó có gần 2.300 người tử vong.